Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh tăng cường đến miền Bắc nước ta, tại đỉnh núi Phia Oắc, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng đã bắt đầu xuất hiện hiện tượng băng giá.
Đây là khu vực có độ ẩm cao, thường xuyên xuất hiện băng giá vào mùa đông.
Sáng nay, đỉnh núi Phia Oắc thuộc xã Thành Công, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng, nhiệt độ xuống dưới 1 độ C, băng giá đã xuất hiện và bao phủ khắp các đỉnh núi.
Băng giá xuất hiện dày tạo nên một khung cảnh kỳ vĩ, thu hút nhiều du khách.
Đây là lần xuất hiện băng giá thứ hai kể từ đầu năm 2018 tại khu vực này.
Theo dự báo, thời tiết rét đậm rét hại có thể còn kéo dài, ảnh hưởng tiêu cực đến cuộc sống, sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Để phòng chống rét hiệu quả, ngoài việc tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng, người dân cũng cần chủ động chuẩn bị các biện pháp phòng chống rét hiệu quả.